Thưa quý vị, nhân dịp hội nghị tổng kết 10 năm công tác lý luận công an nhân dân trong tình hình mới.
Và lễ ký chương trình phối hợp giữa Bộ Công an và Hội đồng Lý luận Trung ương giai đoạn 2021.
Đại tướng, giáo sư tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Công an có bài viết đổi mới toàn diện công tác nghiên cứu lý luận Công an Nhân dân.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng Cộng sản Việt Nam trong quá trình lãnh đạo sự nghiệp cách mạng của dân tộc ta.
Luôn đặc biệt coi trọng vai trò của lý luận. Người đã chỉ ra rằng lý luận là đem thực tế trong lịch sử.
Trong kinh nghiệm, trong các cuộc tranh đấu, xem xét, so sánh thật kỹ lưỡng, rõ ràng, làm thành kết luận.
Rồi lại đem nó chứng minh với thực tế. Đó là lý luận chân chính. Lý luận như cái kim chỉ nam.
Nó chỉ phương hướng cho chúng ta trong công việc thực tế. Không có lý luận thì lúng túng như nhắm mắt mà đi.
Thấm nhuần tư tưởng của Hồ Chí Minh và quan điểm của Đảng, nhận thức sâu sắc vai trò của lý luận.
Trong suốt chặng đường xây dựng, chiến đấu, trưởng thành, nhất là giai đoạn đổi mới đất nước.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an luôn dành sự quan tâm đối với công tác nghiên cứu lý luận.
Đến nay, công tác nghiên cứu lý luận công an nhân dân đã đạt được những thành tiệu chuyển biến quan trọng.
Nhiều mặt lĩnh vực có bước phát triển đột phá.
Các cơ quan nghiên cứu lý luận trong Công an Nhân dân ngày càng được xây dựng, củng cố.
Khẳng định vị thế, uy tín trong phạm vi quốc gia, quốc tế.
Hệ thống lý luận Công an Nhân dân được xây dựng tương đối toàn diện, phân theo cấp độ có.
Lý luận cơ bản, lý luận chuyên ngành và lý luận tác chiến, phân theo lĩnh vực có.
Lý luận bảo vệ an ninh quốc gia, lý luận bảo đảm trật tự an toàn xã hội và lý luận xây dựng công an nhân dân.
Là bộ phận cấu thành quan trọng của lý luận về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Lý luận về xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân hơn 76 năm qua đã kiểm nghiệm tính khoa học đúng đắn của lý luận công an nhân dân.
Lý luận Công an Nhân dân đã góp phần quan trọng cung cấp luận cứ để Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an tham mưu với Đảng, Nhà nước trong việc hoạch định chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật.
Phục vụ sự lãnh đạo trực tiếp, tuyệt đối về mọi mặt của Đảng, sự quản lý thống nhất, tập trung của nhà nước đối với công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhất là trong bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, xây dựng công an nhân dân cách mạng.
Ngày càng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước, Tổ quốc và nhân dân.
Đồng thời là cơ sở để Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an ban hành theo thẩm quyền.
Nhiều chỉ thị, nghị quyết, thông tư phục vụ có hiệu quả công tác lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý của cấp ủy, lãnh đạo, chỉ huy công an các cấp.
Qua đó, tạo cơ sở chính trị, pháp lý trực tiếp, vững chắc, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật, phát huy vai trò sức mạnh của quần chúng nhân dân.
Đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Lý luận Công an Nhân dân cung cấp nguồn tri thức có giá trị cho việc xây dựng, ban hành hệ thống giáo trình, tài liệu.
Phục vụ công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng nhân lực công an nhân dân vừa hồng vừa chuyên, có phẩm chất đạo đức cách mạng trong sáng.
Có trình độ pháp luật vững vàng, nghiệp vụ sắc bén, sẵn sàng nhận, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, Tổ quốc và nhân dân tin cậy giao phó.
Đồng thời, góp phần xây dựng hệ thống giáo trình, tài liệu học tập phục vụ công tác bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh trong hệ thống chính trị.
Tuy nhiên, bên cạnh thành tựu đạt được, sự phát triển của lý luận công an nhân dân ở các cấp độ lĩnh vực còn có những hạn chế nhất định, chưa theo kịp đòi hỏi của tình hình.
Nhiều vấn đề mới nảy sinh trong công tác chiến đấu, xây dựng công an nhân dân chưa được nghiên cứu, luận giải kịp thời, thấu đáo, chưa được soi đường chỉ dẫn của lý luận.
Nguyên nhân của tình trạng trên có nhiều.
Nhưng chính và chủ yếu là do công tác lãnh đạo chỉ đạo, quản lý hoạt động nghiên cứu lý luận còn chưa tập trung thống nhất, nhận thức về vai trò của lý luận chưa đầy đủ.
Công tác nghiên cứu lý luận chưa được đổi mới toàn diện, đồng bộ, tính thống nhất, biện chứng giữa lý luận và thực tiễn trong sản phẩm lý luận chưa cao.
Việc tổng kết thực tiễn trong một số lĩnh vực còn chậm, chưa tạo tiền đề để phát triển lý luận.
Việc xây dựng phát triển đội ngũ cán bộ nghiên cứu lý luận trong Công an Nhân dân chưa thật bài bản, có chiều sâu, nguồn lực điều kiện đảm bảo cho công tác nghiên cứu lý luận còn dàn trải.
Trong bối cảnh đất nước ta đổi mới, mở cửa hội nhập sâu rộng đã xuất hiện những tác động mới đa chiều, toàn diện từ tình hình chính trị, an ninh thế giới, khu vực, bên cạnh thuận lợi cũng đặt ra không ít khó khăn, thách thức.
Âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, các loại tội phạm có những diễn biến mới, phức tạp, khó lường, cần phải được nghiên cứu, phân tích, dự báo, luận giải dưới phương diện lý luận.
Nghị quyết số 37 NQTVK ngày 9 tháng 12 năm 2014 của Bộ Chính trị về công tác lý luận và định hướng nghiên cứu đến năm 2030 đã xác định làm rõ mối quan hệ kết hợp hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Kinh tế với quốc phòng, an ninh và đối ngoại, xây dựng nền quốc phòng toàn dân với xây dựng nền an ninh nhân dân, giữa độc lập dân tộc với hội nhập quốc tế, các vấn đề về an ninh truyền thống, an ninh phi truyền thống.
Dự báo những xu thế lớn của khu vực và thế giới, thời cơ, thuận lợi cũng như thách thức tác động tới công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng xác định tiếp tục nghiên cứu, phát triển lý luận về quốc phòng an ninh, nghệ thuật quân sự, nghệ thuật bảo vệ an ninh quốc gia, an ninh xã hội trong tình hình mới.
Thực tế nêu trên đòi hỏi công tác nghiên cứu lý luận công an nhân dân phải có sự chuyển mình mạnh mẽ, đổi mới toàn diện, sâu sắc.
Lý luận công an nhân dân phải làm tốt hơn vai trò định hướng, dẫn dắt cho các mặt công tác chiến đấu bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Để đáp ứng yêu cầu, đòi hỏi này, trong công tác nghiên cứu lý luận, Công an Nhân dân thời gian tới cần quán triệt và thực hiện có hiệu quả những nhiệm vụ trọng tâm sau đây.
Một là cần nhận thức thống nhất và đầy đủ hơn về vai trò của lý luận đối với các mặt lĩnh vực công tác công an.
Mọi hoạt động thực tiễn chiến đấu phải có cơ sở lý luận, được sự định hướng, dẫn dắt của lý luận, đồng thời thông qua thực tiễn công tác chiến đấu để kiểm nghiệm tính đúng đắn và tiếp tục bổ sung hoàn thiện lý luận.
Lý luận công an nhân dân phải xuất phát từ thực tiễn và sản phẩm của tư duy sáng tạo khoa học trên nền tảng lý luận cách mạng của Đảng.
Cung cấp luận cứ vững chắc hơn đối với công tác tham mưu hoạch định các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Cũng như đề ra các chủ trương, đối sách, biện pháp xử lý tình huống trong bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng công an nhân dân.
Công tác nghiên cứu lý luận Công an Nhân dân là một bộ phận trong nghiên cứu lý luận của Đảng, Nhà nước.
Quan hệ chặt chẽ với hoạt động nghiên cứu của các ban, bộ, ngành, các trung tâm nghiên cứu ngoài Công an Nhân dân về xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Hai là đổi mới toàn diện đồng bộ các mặt công tác nghiên cứu lý luận công an nhân dân, tăng cường hơn nữa sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Quản lý của lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy lãnh đạo chỉ huy công an các cấp với công tác nghiên cứu lý luận.
Ban hành mới nghị quyết, chỉ thị, cơ chế, chính sách về công tác nghiên cứu phát triển lý luận công an nhân dân.
Nâng cao hơn hiệu quả công tác nghiên cứu lý luận ở các khâu tổ chức, quản lý và nghiệm thu cũng như ứng dụng sản phẩm nghiên cứu vào thực tiễn.
Xác lập và thực hiện tốt nguyên tắc khoa học, chặt chẽ, đúng tiến độ đáp ứng yêu cầu về chất lượng sản phẩm đầu ra.
Tối giản cải cách thủ tục hành chính có trọng tâm trọng điểm, huy động tối đa các nguồn lực.
Xây dựng cơ chế để đưa sản phẩm nghiên cứu vào phục vụ công tác chiến đấu kịp thời.
Đồng thời có sự phản hồi, kiểm nghiệm, đánh giá và tiếp tục tổng kết để bổ sung phát triển lý luận.
Lấy thực tiễn của phát triển kinh tế, xây dựng hệ thống chính trị với trọng tâm là xây dựng Đảng.
Xây dựng nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa và các tổ chức chính trị xã hội.
Lực lượng vũ trang nhân dân, phong trào quần chúng, phát triển văn hóa xã hội, nhiệm vụ công tác quốc phòng quân sự.
Đối ngoại, về vấn đề đối tác, đối tượng, an ninh con người, tình hình quốc tế.
Làm đối tượng để xác định vấn đề nghiên cứu, xác lập cấp độ lĩnh vực nghiên cứu cho phù hợp.
Trước mắt ưu tiên nghiên cứu, luận giải, làm sâu sắc hơn các quan điểm phương châm của Đảng, Nhà nước.
Đặc biệt là những vấn đề mới trong bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, xây dựng công an nhân dân.
Bảo đảm sự gắn kết chặt chẽ, biện chứng giữa các cấp độ, lĩnh vực nghiên cứu, chú trọng hợp tác quốc tế.
Thiết lập quan hệ với các đối tác phù hợp thuộc cơ quan nghiên cứu dân sự, quân đội, công an, cảnh sát các quốc gia trong khu vực và thế giới.
Các tổ chức quốc tế trong nghiên cứu lý luận. Củng cố kiện toàn hệ thống cơ quan nghiên cứu khoa học, nghiên cứu lý luận chuyên trách.
Bán chuyên trách trong công an nhân dân theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả. Tập trung xây dựng phát triển đội ngũ cán bộ nghiên cứu lý luận.
Trong công an nhân dân, nhất là đội ngũ lãnh đạo, thủ trưởng cơ quan chuyên trách, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, thực sự tiêu biểu.
Mẫu mực về phẩm chất cách mạng, tâm huyết, sáng tạo, say mê trong nghiên cứu khoa học, nghiên cứu lý luận, tinh hoa về tri thức.
Có uy tín khoa học cao, tác phong làm việc chuyên nghiệp, hiện đại, đáp ứng yêu cầu của công cuộc đổi mới đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế. Quan tâm thu hút chuyên gia, nhà khoa học ngoài ngành tham gia nghiên cứu, phát triển lý luận công an nhân dân.
Ba là đảm bảo tốt hơn hậu cần, kỹ thuật, tài chính, có cơ chế, chính sách huy động nguồn lực, tài chính, tạo động lực thúc đẩy công tác nghiên cứu lý luận.
Nhất là nghiên cứu ứng dụng, nâng cấp hệ thống cơ sở vật chất, hạ tầng kỹ thuật hiện đại và cơ sở dữ liệu cập nhật, kết nối giữa các đơn vị chuyên trách.
Và bán chuyên trách trong quản lý khai thác thông tin, tài liệu, phục vụ công tác nghiên cứu lý luận, đáp ứng yêu cầu đòi hỏi của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Cần có cơ chế khuyến khích công an các đơn vị, cá nhân tự chủ kinh phí nghiên cứu khoa học, nghiên cứu lý luận công an nhân dân.
Thúc đẩy đa dạng hóa, xã hội hóa nguồn kinh phí phục vụ công tác nghiên cứu lý luận.
Hội nghị tổng kết 10 năm công tác lý luận Công an Nhân dân trong tình hình mới và lễ ký chương trình.
Phối hợp giữa Bộ Công an và Hội đồng Lý luận Trung ương giai đoạn 2021-2026 sẽ diễn ra vào ngày mai 23 tháng 11 theo hình thức trực tuyến.
Điểm cầu là trung tâm tại hội trường lớn Bộ Công an Hà Nội và các điểm cầu tại Công an 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, các học viện trường Công an Nhân dân.
Chúng tôi sẽ thông tin về hội nghị trong bản tin an ninh 24 h ngày mai.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Chiều nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 5 khối các đơn vị trực thuộc Bộ Công an gồm 6 đơn vị.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Cục Cảnh sát Giao thông, Viện Khoa học Hình sự.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2021.
Năm 2021, các đơn vị trong cụm thi đua số 5 đã chủ động triển khai, phát động nhiều phong trào thi đua thiết thực, lập thành tích chào mừng các sự kiện chính trị quan trọng của Đảng, của đất nước.
Và gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị theo chương trình, kế hoạch và hoàn thành các chỉ tiêu công tác bộ giao.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2021 được triển khai trong cụm, đảm bảo hiệu quả, thực chất với nhiều nội dung trọng tâm, trọng điểm, tạo khí thế thi đua sôi nổi, lan tỏa mạnh mẽ.
Qua phong trào thi đua đã phát hiện thêm nhiều nhân tố mới, những cách làm hay, những tập thể, cá nhân điển hình tiên tiến.
Qua đó đã cổ vũ, động viên cán bộ chiến sĩ phát huy hơn nữa truyền thống của lực lượng công an nhân dân, nêu cao ý thức trách nhiệm, đoàn kết, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh đó, các đơn vị trong cụm đã tham mưu, triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, tăng cường hàng nghìn lượt cán bộ chiến sĩ cho tuyến đầu.
Cùng với các lực lượng phòng chống COVID-19, đảm bảo an ninh, an toàn các khu cách ly, phong tỏa, chủ động nắm chắc tình hình, tổ chức thực hiện có hiệu quả các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự theo chỉ đạo của Bộ.
Đẩy mạnh công tác cải cách hành chính trong thực hiện nhiệm vụ được giao, góp phần thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Tại hội nghị, đại diện các đơn vị đã có ý kiến phát biểu về công tác chuyên môn, bỏ phiếu suy tôn đơn vị được đề nghị Chính phủ và Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc, bầu đơn vị cụm trưởng năm 2022.
Ngay sau đây sẽ là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19. Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 4.776 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên thành 910.276 ca.
về tình hình tiêm chủng trong ngày hai mươi bốn
Tháng 11 thì có 1,1 triệu liều vaccine phòng covid 19 được tiêm. Như vậy tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 109 triệu liều.
Ngày hôm nay nước ta ghi nhận 10.321 ca mắc mới, trong đó thì có 22 ca nhập cảnh, 10.299 ca ghi nhận trong nước, tăng 417 ca so với ngày trước đó tại 58 tỉnh thành phố, có 5.647 ca trong cộng đồng.
Thông tin từ Sở Y tế thành phố Hà Nội cho biết ngày 22 tháng 11 trên địa bàn thành phố ghi nhận 286 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó thì có 98 ca trong cộng đồng, còn lại ở các khu cách ly và phong tỏa. Kể từ ngày 17 tháng 11 đến nay thì Hà Nội liên tục ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 ở mức cao trên 200 ca một ngày.
Theo thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 22 tháng 11, hiện nay thì thành phố Hồ Chí Minh có 11 quận huyện đạt trạng thái bình thường mới.
Số địa bàn còn lại ở cấp độ 2 và không có địa phương nào ở cấp độ 3. Thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2, tại 22 địa phương cấp quận huyện có 11 đơn vị đạt cấp độ 1, 11 địa phương đạt cấp độ 2 và không có địa phương ở cấp độ 3. Theo thống kê, có 2 địa phương tăng cấp độ dịch.
số địa bàn còn lại ở cấp độ hai và không có địa phương nào ở cấp độ ba
Tình hình dịch ở cấp độ 4. Ngoài ra, toàn địa bàn cũng xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm trong cộng đồng.
Trong đợt dịch bùng phát lần thứ tư đến nay, tp hcm ghi nhận hơn 456.000 ca nhiễm.
Trong khi đó thì 17 huyện, thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội có mức độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2 trong 14 ngày không có các ca F0 trong cộng đồng.
Được cho học sinh khối lớp 9 đến học trực tiếp sau thời gian ở nhà học trực tuyến để phòng chống dịch covid mười.
Các trường đưa học sinh quay trở lại trường đều tuân thủ các điều kiện phòng dịch như giáo viên tiêm đủ hai mũi, đảm bảo học sinh ngồi giãn cách.
Cũng trong sáng nay 22 tháng 11, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Phạm Xuân Tiến cho biết.
Dự kiến đầu tháng 12, Hà Nội sẽ cho học sinh trung học phổ thông trở lại trường học, tiếp theo sẽ là các khối lớp khác của các bậc trung học cơ sở.
Trong tuần này, từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 11, toàn bộ học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố sẽ tiêm phòng vaccine.
Sau đó sẽ tiếp tục tiêm cho học sinh khối trung học cơ sở.
Kế hoạch tiêm chủng đảm bảo học sinh từ 12 đến 17 tuổi được tiêm nhanh nhất để có thể tới trường học trực tiếp.
Trong quá trình học sinh trở lại trường học trực tiếp, nếu có vấn đề xảy ra, trường học sẽ lập tức khoanh vùng đảm bảo an toàn cho học sinh.
Tại thành phố Đà Nẵng cũng bắt đầu từ ngày hôm nay, học sinh khối 12 toàn thành phố được đến trường sau một thời gian dài học online.
Công tác đảm bảo an toàn cho các em học sinh được triển khai như thế nào?
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn đang diễn ra với những ca nhiễm trong cộng đồng.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Trường Trung học phổ thông Thái Phiên, quận Liên Chiểu có hơn 700 học sinh lớp 12.
Buổi sáng đầu tiên quay trở lại trường, tất cả các em đảm bảo tuân thủ những quy định.
Đeo khẩu trang, kiểm tra thân nhiệt và sát khuẩn tay trước khi lên các lớp học.
Nhà trường đã dành tiết học đầu tiên để hướng dẫn cụ thể việc thực hiện những biện pháp phòng chống dịch cho học sinh.
Khi mà đi học một tuần luôn ạ, thì nhà trường đã gửi rất nhiều tấm áp phích rất là đẹp.
Để có thể là một cách có nhiều hình ảnh để cho học sinh có thể noi theo.
Trong đó thì là lặp lại những cái quy định, những cái hướng dẫn về thực hiện 5K như là đeo khẩu trang.
Hoặc là kiểm tra nhiệt độ trước khi tới trường, hoặc là mình ví dụ như có những cái hiện tượng như là cúm cảm.
Thì mình còn phải ở nhà báo ngay cho cơ quan hoặc là báo ngay cho nhà trường ạ.
Thì thật ra rất là nhiều và thầy cô cũng rất là lo lắng.
Với cái sự sắp xếp rất là nghiêm ngặt này thì các bạn sẽ rất là thoải mái.
Phụ huynh cũng rất là yên tâm khi mà để con mình tới trường.
Trước đó, để chuẩn bị cho việc dạy học trực tiếp cũng như tất cả các trường trên địa bàn thành phố.
Nhà trường đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid và tổ an toàn Covid.
Xây dựng các phương án và kế hoạch phòng chống dịch, chuẩn bị đầy đủ thiết bị vật tư y tế.
Đặc biệt, bố trí phòng cách ly biệt lập với khu vực hành chính và dạy học.
Sẵn sàng xử lý trong tình huống có trường hợp nghi nhiễm Covid-19 hoặc các F liên quan.
Trước khi học sinh học thì nhà trường có một cái thông báo gửi cho giáo viên chủ nhiệm.
Và giáo viên chủ nhiệm sẽ thông báo thông tin cụ thể cho cha mẹ học sinh được biết.
Thì theo cái thông báo đó, trước khi đến trường làm gì? Là ăn sáng rồi đem chai nước ấm.
Rồi đến trường làm gì và lớp học làm gì thì trong đó là nhà trường có xây dựng là cái kịch bản hết.
Trong cái trực tuyến và giáo viên chủ nhiệm bám vào đó để thông báo cho cha mẹ học sinh.
Và học sinh biết yên tâm đến trường.
Cùng với những biện pháp phòng dịch được triển khai, đến thời điểm hiện tại.
Gần như toàn bộ học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã được tiêm mũi một vaccine phòng Covid-19, góp phần đảm bảo an toàn cho các em khi quay trở lại trường.
Ngày 29 tháng 11 thì hai khối tiếp theo là khối 10 và khối 11 để đi học.
Hiện nay trên các địa bàn quận huyện đã tiếp tục thực hiện công tác tiêm vaccine.
Cho học sinh các cái lớp từ lớp 6 đến lớp 9.
Theo như tiêu chí thì khi chúng ta tiêm vaccine cho.
Học sinh bậc trung học cơ sở và trung học phổ thông nếu quá đủ 14 ngày ở buổi 1.
Thì có thể tham vấn cùng với Sở Y tế để báo cáo ủy ban với thời điểm thích hợp.
Để cho đi học lại đối với bậc trung học cơ sở.
Bên cạnh việc xây dựng các phương án đảm bảo an toàn phòng dịch cho học sinh khi trở lại trường.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng đã chỉ đạo các trường xây dựng thời khóa biểu.
Thời lượng, chương trình dạy học phù hợp, đảm bảo cho giáo viên đáp ứng được việc.
Vừa dạy trực tiếp vừa dạy online cho.
Các khối lớp còn lại.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự, khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay.
Tại bản Mâm, xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã của tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một học sinh tử vong tại chỗ.
Theo đó, vào thời điểm trên, chiếc xe đưa đón học sinh 16 chỗ biển kiểm soát 26B.
Đang chở các học sinh sau giờ tan học về nhà.
Thì bất ngờ rơi cánh cửa khiến bốn học sinh bị văng ra ngoài.
Hậu quả một em học sinh trường trung học cơ sở Trường Sơ.
Xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã tử vong tại chỗ, ba học sinh khác bị thương.
Nguyên nhân vụ việc đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Các lực lượng công an, bộ đội biên phòng và hải quan tỉnh Quảng Bình.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng người Lào đang vận chuyển 304 viên ma túy tổng hợp qua biên giới.
Cụ thể vào 6 giờ 30 phút ngày 21 tháng 11.
Tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cha Lo, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo thuộc lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Và đội kiểm soát hải quan Quảng Bình bắt quả tang hai đối tượng người Lào.
Là Kẹo La Khon Vinh Kham Pa Sợt 50 tuổi và Tích sĩ Hạp Pan Nha 25 tuổi.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới theo hướng từ Lào về Việt Nam.
Tại khu vực suối cạn cách cột mốc biên giới 527 về phía Việt Nam khoảng 300 mét.
Lực lượng chức năng thu giữ tại hiện trường hơn 304 viên ma túy tổng hợp.
Được cất giấu trong các túi bóng và một số tang vật khác.